Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Sáng nay mùng 1 tháng 5, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì lễ đón trọng thể Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Nhật Bản thăm chính thức Việt Nam từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Đây là chuyến thăm chính thức Việt Nam đầu tiên của Thủ tướng Kishida Fumio trên cương vị Thủ tướng Nhật Bản.
Ngay sau lễ đón, hai thủ tướng đã có cuộc hội đàm quan trọng tại trụ sở chính phủ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhiệt liệt chào mừng và khẳng định chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Kishida Fumio.
Thể hiện sự coi trọng của Nhật Bản trong quan hệ với Việt Nam.
Cũng như tình cảm tốt đẹp mà ngài Thủ tướng dành cho đất nước và nhân dân Việt Nam.
Chuyến thăm của Thủ tướng Kishida diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam.
Nhật Bản đang tiếp tục phát triển tốt đẹp, hiệu quả trên nhiều lĩnh vực.
Hai bên đang tích cực chuẩn bị các hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2023.
Hai nhà lãnh đạo đã đánh giá những tiến triển tích cực trong việc triển khai các thỏa thuận cấp cao.
Đạt được từ chuyến thăm chính thức Nhật Bản của Thủ tướng Phạm Minh Chính vào tháng 11 năm 2021.
Nhất trí cao về các phương hướng và biện pháp cụ thể nhằm đưa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á bước vào giai đoạn phát triển mới.
Trên tinh thần tình cảm, chân thành, tin cậy, thực chất, hiệu quả.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị hai bên tăng cường trao đổi, tiếp xúc cấp cao.
Đẩy mạnh hợp tác phục hồi kinh tế hậu COVID-19.
Đề nghị Nhật Bản hỗ trợ Việt Nam thúc đẩy quá trình công nghiệp hóa.
Xây dựng nền kinh tế Việt Nam độc lập, tự chủ và hội nhập quốc tế sâu rộng, thực chất, hiệu quả.
Tạo đột phá trong phát triển hạ tầng chiến lược, phát triển nguồn nhân lực, khoa học công nghệ.
Đổi mới sáng tạo, công nghệ thông tin và truyền thông, chuyển đổi số và hợp tác y tế.
Thủ tướng đề nghị Thủ tướng Kishida quan tâm chỉ đạo cung cấp ODA thế hệ mới cho Việt Nam.
Khoảng 500 triệu đô la Mỹ với thủ tục đơn giản, dài hạn, có thể ân hạn và lãi suất thấp.
Chính phủ Việt Nam quyết tâm sử dụng hiệu quả nguồn vốn ODA của Nhật Bản.
Tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư thông thoáng, minh bạch.
Về phần mình, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio bày tỏ vui mừng.
Vì chỉ sau chưa đầy nửa năm, ông đã hai lần hội đàm với Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Khẳng định thực sự có mối lương duyên với Việt Nam.
Vì trên các cương vị khác nhau, ông đã gắn bó với Việt Nam suốt 25 năm qua.
Thủ tướng Kishida cho biết Nhật Bản muốn đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam trong nhiều lĩnh vực.
Như chuyển đổi số, đổi mới công nghệ, chuyển đổi năng lượng, cơ sở hạ tầng, xuất khẩu nông sản, phòng chống thiên tai.
Thúc đẩy giao lưu con người, an ninh, quốc phòng và hợp tác trên các diễn đàn khu vực và quốc tế mà hai bên là thành viên.
Sau cuộc hội đàm trong không khí chân thành, tin cậy, thẳng thắn, trách nhiệm, thực chất, hiệu quả.
Hai thủ tướng đã chứng kiến các bộ ngành, địa phương và doanh nghiệp hai nước.
Trao đổi 22 văn kiện hợp tác trong nhiều lĩnh vực là minh chứng cho sự phát triển mạnh mẽ, toàn diện của hợp tác Việt Nam Nhật Bản. Và cũng sau cuộc hội.
Trưa và chiều cùng ngày, Thủ tướng Kishida Fumio đã có các cuộc hội kiến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng Thủ tướng Kishida Fumio thăm chính thức Việt Nam.
Bày tỏ tin tưởng thời gian tới, mối quan hệ truyền thống giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản ngày càng phát triển và hiệu quả.
Phát biểu tại buổi hội kiến, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio bày tỏ tình cảm đặc biệt với đất nước và con người Việt Nam.
Thủ tướng Kishida Fumio trao đổi với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về kết quả hội đàm với Thủ tướng Phạm Minh Chính vào sáng cùng ngày.
Hai bên khẳng định tầm quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Nhật Bản trong giai đoạn hiện nay.
Lãnh đạo hai quốc gia cũng đã nhất trí triển khai các biện pháp cụ thể để củng cố, tăng cường quy mô hợp tác trên các lĩnh vực ngành nghề tiềm năng.
Đồng thời tiếp tục đẩy mạnh hợp tác toàn diện trên các lĩnh vực quan trọng như thương mại, khoa học công nghệ, giáo dục, an ninh quốc phòng.
Tiếp Thủ tướng Kishida Fumio vào trưa ngày 1 tháng 5, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn những đóng góp quan trọng của Thủ tướng Kishida.
Vào sự phát triển mạnh mẽ của quan hệ Việt Nam Nhật Bản trên nhiều cương vị khác nhau.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển mạnh mẽ, toàn diện và thực chất của quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản thời gian qua.
Đặc biệt là tinh thần chia sẻ, đồng hành, hợp tác, cùng nhau vượt qua khó khăn trong ứng phó với đại dịch COVID-19.
Và Nhật Bản luôn là đối tác hàng đầu của Việt Nam về thương mại, đầu tư, ODA, du lịch và lao động.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam và Nhật Bản chia sẻ nhiều lợi ích chiến lược chung.
Nhật Bản là đối tác chiến lược tin cậy, quan trọng hàng đầu và lâu dài, luôn có vị trí ưu tiên cao trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Chiều ngày 1 tháng 5, tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhiệt liệt chào mừng Thủ tướng Kishida Fumio.
Và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Nhật Bản thăm chính thức Việt Nam.
Chúc mừng hai thủ tướng đã có cuộc hội đàm rất thành công, đạt nhiều kết quả cụ thể, trao đổi nhiều văn kiện hợp tác trong nhiều lĩnh vực.
Thủ tướng chia sẻ, ông đã có hơn 20 năm là thành viên Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt, rất coi trọng thúc đẩy hợp tác giao lưu giữa Quốc hội hai nước.
Thủ tướng Kishida Fumio bày tỏ mong muốn Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ với nhiều kinh nghiệm trên các cương vị khác nhau trước đây.
Sẽ tiếp tục có những đóng góp vào việc tăng cường quan hệ hợp tác Nhật Bản Việt Nam, nhất là trong lĩnh vực hợp tác nghị viện.
Chủ tịch Quốc hội vui mừng nhận thấy quan hệ hợp tác Việt Nam Nhật Bản không ngừng phát triển mạnh mẽ trên các lĩnh vực.
Bày tỏ tin tưởng rằng qua chuyến thăm, những nhận thức chung đạt được giữa lãnh đạo cấp cao hai nước, những văn kiện hợp tác vừa ký kết.
Sẽ sớm được triển khai tích cực, hiệu quả, mở ra giai đoạn phát triển mới cho quan hệ hợp tác hai nước.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an đã diễn ra trong tuần.
Nhân dịp kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và 136 năm ngày Quốc tế Lao động.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với vị lãnh tụ thiên tài, người sáng lập và rèn luyện Đảng.
Đoàn cũng đã đến đặt vòng hoa dâng hương tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Thăm và làm việc với tướng lĩnh sĩ quan, cán bộ và chiến sĩ Cục An ninh Nội địa Bộ Công an.
Đơn vị đã có nhiều thành tích trong các cuộc kháng chiến giành độc lập dân tộc và sự nghiệp bảo vệ Đảng, nhà nước.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, phát huy truyền thống của lực lượng an ninh.
Cục An ninh Nội địa cần có quyết tâm cao, triển khai đồng bộ hiệu quả các giải pháp công tác, bảo đảm vững chắc an ninh quốc gia.
Trước mắt bố trí lực lượng tăng cường cơ sở, nhất là tại các địa bàn trọng yếu, tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Không để xảy ra bất cứ sơ suất nào trong việc bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, Hội nghị Trung ương 5, kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15 và SEA Games 31.
Biểu dương toàn lực lượng đã nỗ lực đạt nhiều kết quả các mặt công tác công an trong tháng 4.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương tập trung bảo đảm an ninh an toàn dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, SEA Games 31.
Hội nghị Trung ương 5 khóa 13 và kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, tập trung ngăn chặn các hoạt động lợi dụng không gian.

tội phạm sử dụng công nghệ cao
Tiếp tục đổi mới cách nghĩ, cách làm, phương thức hoạt động, chăm lo bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của đoàn viên người lao động, cán bộ, đoàn viên, người lao động trong Công an Nhân dân.
Hăng hái thi đua lao động sản xuất, gắn bó xây dựng đơn vị vững mạnh và phát triển.
Đó là nhấn mạnh của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an tại lễ phát động hưởng ứng tháng công nhân, tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
trong công an nhân dân năm hai nghìn hai mươi
Nhấn mạnh SEA Games 31 diễn ra trùng thời điểm tổ chức Hội nghị Trung ương 5, kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Lực lượng công an thủ đô cần dành toàn tâm toàn lực bảo vệ các sự kiện tuyệt đối an ninh an toàn.
Không để xảy ra sơ suất dù là nhỏ nhất.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban an ninh trật tự SEA Games 31.
Cũng yêu cầu cán bộ chiến sĩ trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tạo dựng hình ảnh đẹp về lực lượng công an với quan khách, vận động viên quốc tế.
Thưa quý vị, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Trong khi người dân về quê thăm gia đình hoặc du lịch vui chơi.
Thì cán bộ chiến sĩ công an cả nước nói chung vẫn miệt mài với công việc cấp căn cước công dân.
Và mã số định danh điện tử cho người dân.
Ghi nhận sau đây tại Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Chị Lương Thị Kim Dung, thường trú tại phường Văn Khê, quận Hà Đông, Hà Nội.
Hôm nay, tranh thủ nghỉ lễ không phải đi làm, các con lại được nghỉ học.
Nên cả nhà chị đến công an quận để cấp căn cước công dân.
Hôm nay là chị được trên phường họ hướng dẫn là trên này các anh ở trên công an quận vẫn làm ngày lễ.
Nên là chị chuẩn bị có hồ sơ của chị lên trên này làm căn cước công dân với định danh.
Rất là nhiệt tình, chu đáo, chị cũng có thắc mắc hỏi các anh cũng đã giải đáp đầy đủ.
Công an Hà Đông cho biết, người dân thường có nhu cầu cấp căn cước công dân.
Tăng cao trong các kỳ nghỉ lễ. Vì vậy, đơn vị đã tổ chức thông báo rộng rãi.
Về lịch làm việc xuyên suốt 4 ngày nghỉ trên các trang mạng xã hội.
Cũng như xuống từng địa bàn khu dân cư để bà con nắm rõ.
Những ngày này thì có rất nhiều người có nhu cầu đến làm.
Và vì thế phải có cán bộ ứng trực để làm nhiệm vụ cấp căn cước công dân.
Cho những công dân cần thiết. Thì vì lý do đấy thì tuy có hơi thiệt thòi.
Bởi vì đây là ngày nghỉ lễ, nhưng mà tôi vẫn cảm thấy đây là một nhiệm vụ.
Mà mình nên cảm thấy tự hào khi mình làm bởi vì là phục vụ người dân.
Công an phường Mộ Lao, quận Hà Đông, Hà Nội.
7 giờ sáng, các tổ máy đều đã vào vị trí, sẵn sàng phục vụ người dân.
Để giảm thiểu thời gian chờ đợi cũng như đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Nên từ trước kỳ nghỉ lễ, công an phường Mộ Lao đã trực tiếp viết gửi phiếu hẹn tới người dân.
Tối qua đồng chí công an khu vực cũng đã liên hệ với chúng tôi.
Đến hẹn giờ, tức là đến để chúng tôi cùng làm việc.
Và khi bước vào trụ sở công an thì cũng rất thấy.
Các đồng chí đã niềm nở hướng dẫn các bước thủ tục để làm sao nhanh gọn nhất.
Ngày thường em bận đi học thêm và việc học ở trên trường cũng rất nhiều.
Nên là em không có thời gian để đến đây ạ.
Ban đầu các chú công an bảo em là để căn cước công dân ra trước bàn làm việc.
Và các chú cũng rất nhiệt tình và tạo điều kiện.
Để em có thể làm xác thực mã số định danh điện tử nhanh nhất có thể.
Quá trình tổ chức triển khai là xác thực định danh điện tử.
Từ 7 giờ sáng đến 23 giờ đêm.
Đồng thời các ngày nghỉ, ngày lễ, ngày Tết.
Cán bộ công an phường cũng tranh thủ.
Cái thời gian bà con có cái thời gian nghỉ ở nhà.
Và không ảnh hưởng đến công việc.
Để đến công an phường và thực hiện việc xác thực định danh điện tử.
Đến thời điểm hiện tại thì công an phường Mộ Lao đã xác thực định danh điện tử.
Cho trên 5.000 công dân cư trú trên địa bàn.
Và cái chỉ tiêu này cũng đảm bảo vượt cái tiến độ.
Và chỉ huy công an quận cũng như là công an thành phố giao.
Lực lượng công an cho biết trước mắt trong ngày nghỉ lễ.
Sẽ ưu tiên cấp xác thực định danh điện tử.
Cho đối tượng sinh năm 2004, 2007.
Là học sinh lớp 9 và lớp 12.
Để các em có thể đăng ký tuyển sinh trực tuyến.
Qua phần mềm của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tin an ninh trật tự cập nhật.
Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã tạm giữ hai đối tượng Trương Đình An, 21 tuổi, quê Con Tum.
Và Nguyễn Thanh Thảo cầm đầu, tự là Ti Mập, 30 tuổi.
ngụ phường Bình Hòa, thành phố Thuận An.
Để điều tra hành vi mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó qua công tác trinh sát.
Lực lượng công an phát hiện đối tượng Nguyễn Thanh Thảo.
Vận chuyển ma túy từ địa phương khác.
Đến địa bàn thị xã Bến Cát để tiêu thụ.
Đến tối ngày 21 tháng 4.
Khi Thảo và An thuê xe taxi.
Di chuyển từ thành phố Thuận An về khu phố 3A.
phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát để giao ma túy.
Thì bị công an bắt giữ.
Tại hiện trường, công an phát hiện thu giữ gần.
Viên ma túy dạng thuốc lắc.
Một khẩu súng cùng 6 viên đạn.
Một tờ tiền được gấp lại bên trong chứa ketamin.
Khám xét khẩn cấp nhà trọ của An.
Tại phường An Phú, thành phố Thuận An.
Lực lượng công an tiếp tục phát hiện.
Thu giữ một túi ni lông chứa ketamin cùng 7 viên đạn.
An và Thảo khai nhận.
Số ma túy trên được một đối tượng không rõ.
Nhân thân lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thuê vận chuyển từ thành phố Thuận An.
Về thị xã Bến Cát với giá là 10 triệu đồng.
Một vụ đuối nước thương tâm vừa xảy ra.
Vào chiều ngày hôm nay.
Mùng 1 tháng 5 tại khu vực sông Đồng Nai.
Thuộc địa bàn thôn 1 xã Đồng Nai.
Huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Khiến một nhóm 4 học sinh tử vong.
Trước đó vào trưa ngày hôm nay.
10 học sinh lớp 11 trường cấp 2, cấp 3 Bù Đăng.
Tổ chức đi chơi tại bãi cạn sông Đồng Nai.
Năm học sinh đã tách ra nhóm riêng.
Rủ nhau lội ngược dòng lên hướng có nước.
Hướng về khu vực xã Đăng Hà để tắm.
Trong lúc đang tắm.
Cả năm em bị chìm vào vùng nước xoáy.
Mặc dù rất cố gắng.
Người dân chỉ cứu được một em học sinh.
Em còn lại gồm Nguyễn Minh Hiếu, 17 tuổi.
Võ Đức Trường 18 tuổi.
Lê Hồng Minh mười 7 tuổi.
Và Lê Nguyên Tài, 17 tuổi.
Đã bị nước xoáy cuốn chìm xuống nước sâu mất tích.
Sau hơn 2 tiếng đồng hồ tích cực tìm kiếm.
Đến 15 giờ cùng ngày.
Lực lượng chức năng đã trục vớt được thi thể.
Của bốn em học sinh xấu số lên bờ.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Trong ngày hôm nay, toàn quốc xảy ra 26.
hai mươi sáu vụ tai nạn giao thông đường bộ
Làm chết 11 người, bị thương 26 người.
So với cùng kỳ.
Ngày 1 tháng 5 của năm ngoái.
Thì giảm một vụ, giảm một người chết.
Tăng 13 người bị thương.
Tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trong ngày hôm nay cơ bản được đảm bảo.
Các phương tiện có lúc phải di chuyển chậm.
Nhưng không xảy ra ủn tắc giao thông nghiêm trọng.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an các đơn vị địa phương đã tổ chức.
Phối hợp phân luồng, điều tiết giao thông.
Theo đúng nội dung các phương án.
Nên tình hình ủn ứ giao thông trên các tuyến.
Nhanh chóng được giải quyết và trở lại ổn định.
Bình thường. Trong ngày, lực lượng cảnh sát.
Giao thông toàn quốc đã xử lý 5.600.

Ra quyết định xử phạt 5,63 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe.
Bằng chứng chỉ chuyên môn 980 trường hợp.
Tạm giữ 115 ô tô.

Và 28 phương tiện khác.
Trong đó đường bộ xử lý 5.521 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt 4,98.

Tước giấy phép lái xe 972 trường hợp.
Tạm giữ 115 ô tô.
1.947 mô tô.
Và 23 phương tiện khác.
Hệ thống giám sát xử lý vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc.
Do Cục Cảnh sát Giao thông quản lý.
Ghi nhận được 143 trường hợp vi phạm.
Trên đường thủy nội địa.
Cảnh sát đường thủy đã xử lý 105 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt 73 triệu đồng.
Tước 8 giấy phép lái tàu.
Tạm giữ 5 phương tiện khác.
Trên đường sắt, cảnh sát giao thông các địa phương.
Đã phát hiện xử lý 5 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 5 triệu đồng.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 4 ngày.
Dự báo trước sẽ có một lượng lớn khách du lịch.
Đổ về Nha Trang tham quan nghỉ dưỡng.
Khiến tình hình trật tự an toàn giao thông.
Tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Bởi vậy, lực lượng cảnh sát giao thông công an Khánh Hòa.
Đã chủ động tham mưu.
Triển khai nhiều biện pháp đảm bảo an toàn giao thông.
Để nhân dân và du khách.
Có một kỳ nghỉ lễ vui tươi, an toàn.
Du lịch biển đảo là một trong những sản phẩm hấp dẫn.
Thu hút nhiều du khách khi đến với Nha Trang, Khánh Hòa.
Mặc dù trên địa bàn có mưa rải rác.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Nhưng ngay trong ngày nghỉ lễ thứ hai.
Hàng nghìn du khách vẫn đổ về bến cảng du lịch.
Đi tham quan các đảo trên vịnh Nha Trang.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trên tuyến thủy nội địa.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Đã tăng cường công tác kiểm tra tại các đầu bến.
Trong đó tập trung kiểm tra về điều kiện kỹ thuật.
Và trang thiết bị an toàn của các phương tiện.
Tham gia chở khách trước khi rời bến.
Kiên quyết xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Nhất là các phương tiện không đăng ký đăng kiểm kỹ thuật.
Chở quá tải, chở quá số người quy định.
Quá trình kiểm tra.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng lồng ghép.
Tuyên truyền nhắc nhở chủ phương tiện và du khách.
Chấp hành nghiêm các quy định bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Nhất là trong điều kiện thời tiết diễn biến xấu như hiện nay.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Thì những ngày vừa qua.
Tại địa bàn tỉnh Khánh Hòa có mưa vừa đến mưa to.
Tuy nhiên thì cái hoạt động vui chơi giải trí của bà con.
Cũng không có gì thay đổi.
Lượng khách tham quan tại Vịnh Nha Trang cũng rất là đông.
Với lượng khách đông như thế thì.
Các lực lượng chức năng đều tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Để làm sao mà đảm bảo an toàn cho du khách.
Không để cái vấn đề sự cố xấu xảy ra.
Trên tuyến giao thông đường bộ.
Để bảo đảm cho các tuyến đường.
Chính ở Nha Trang không xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ.
Khi số phương tiện lưu thông gia tăng đột biến.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí các tổ công tác.
Chia ca đứng chốt tại những nút giao thông trọng điểm.
Để điều hòa hướng dẫn giao thông.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm những hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông và ủn tắc giao thông.
Lực lượng sẽ tăng cường các tổ tuần tra kiểm soát lưu động.
Rồi bố trí các thời điểm phù hợp để điều hòa.
Hướng dẫn giao thông tại các nút giao thông trọng điểm.
Mà có khả năng là xảy ra ùn tắc giao thông.
Tập trung trong cái khu vực của nội thành.
Và tuyến đường Trần Phú, Phạm Văn Đồng.
Kiểm tra, nhắc nhở và xử lý các trường hợp.
Cố tình vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Ngoài ra thì cũng sẽ phân công các lực lượng tổ chức.
Về đêm để phòng ngừa các nhóm thanh thiếu niên.
Có cái biểu hiện là tụ tập và tổ chức đua xe trái phép.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa.
Tăng cường tuần tra kiểm soát.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trước, trong và sau lễ.
Tập trung xử lý chống đua xe trái phép.
Chống ùn tắc giao thông trong những ngày lễ.
Rồi là phối hợp công an các đơn vị địa phương.
Kiểm tra nồng độ cồn và chất ma túy.
Tất cả các phương tiện lưu thông trên đường.
Thời gian qua, các đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Đã nỗ lực triển khai nhiều biện pháp để kích cầu du lịch.
Sau một thời gian dài bị ngưng trệ do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Cùng với các lực lượng khác, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn tỉnh.
Cũng đang căng mình thực hiện nhiệm vụ nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân và du khách.
Hạn chế thấp nhất các vụ tai nạn giao thông xảy ra trong những ngày nghỉ lễ.
Do bé trai hiếu động khi đi xem pháo hoa nên đã bị lạc cha mẹ.
Khiến lực lượng cảnh sát phải phát loa hàng giờ đồng hồ tìm người thân.
Hình ảnh chiến sĩ công an nhân dân bế đứa trẻ đi tìm người thân cho bé.
Khiến nhiều người cảm thấy ấm áp.
Vụ việc xảy ra vào đêm ngày hôm qua 30 tháng 4 tại quận 1.
Thời điểm thành phố Hồ Chí Minh đang chuẩn bị tổ chức bắn pháo hoa.
Mừng ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Thời điểm khoảng 21 giờ cùng ngày, trong lúc làm nhiệm vụ tại đường Tôn Đức Thắng.
Hàm Nghi, gần điểm bắn pháo hoa hầm sông Sài Gòn.
Thiếu tá Đinh Minh Vương, đội tuyên truyền phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận được tin báo có một bé trai khoảng 2 tuổi bị lạc gia đình.
Thiếu tá Vương nhanh chóng đến chỗ đứa bé đang được người dân chăm sóc để xác minh thông tin.
Do hoảng sợ nên bé trai không thể nói được tên ba mẹ của mình.
Sau đó đồng chí Vương đã sử dụng loa cầm tay để phát thông báo tìm người thân.
Còn thiếu tá Tuyến bế bé trai đi dọc theo đường Tôn Đức Thắng và ngược lại đọc loa để tìm kiếm người thân của bé.
Tuy nhiên, đến khi màn pháo hoa kết thúc, cảnh sát mới tìm được cha mẹ của bé trai.
Khi nhìn thấy con, người mẹ và người cha đứa trẻ khóc nghẹn và liên tục cảm ơn các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc gửi Sở Y tế các tỉnh thành, các bệnh viện có giường bệnh trực thuộc Bộ Y tế.
Cơ sở khám chữa bệnh thuộc các bộ, ngành, trung tâm mua sắm tập trung thuốc quốc gia.
Vụ Kế hoạch Tài chính, Bộ Y tế về việc đôn đốc mua sắm, đấu thầu thuốc, vật tư y tế.
Đáp ứng việc khám chữa bệnh theo bảo hiểm y tế.
Bộ Y tế cho biết, theo phản ánh của báo chí, những ngày gần đây có tình trạng khan hiếm thuốc trong điều trị bệnh nhân bảo hiểm y tế tại một số cơ sở khám chữa bệnh.
Để không làm gián đoạn việc khám chữa bệnh và quyền lợi của người tham gia bảo hiểm y tế.
Bộ Y tế đề nghị thủ trưởng các đơn vị trên nghiên cứu, tổ chức thực hiện đầy đủ, đúng quy định của pháp luật về bảo hiểm y tế.
Và các văn bản quy phạm pháp luật liên quan để đáp ứng việc khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị thực hiện đầy đủ các trách nhiệm có liên quan theo quy định của pháp luật về đấu thầu, mua sắm thuốc, vật tư y tế.
Để cung ứng đầy đủ thuốc, vật tư y tế, đảm bảo quyền và lợi ích của người tham gia bảo hiểm y tế.
Trong quá trình thực hiện, nếu có khó khăn, vướng mắc, các đơn vị tổng hợp báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét, giải quyết.